Quanh năm thời tiết mát mẻ, kết hợp với việc đầu tư phát triển mô hình du lịch cộng đồng.
Bản đang ngày càng thu hút lượng lớn khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng.
Từ đó, cuộc sống của hơn 100 hộ dân đồng bào Mông trong bản đã được khởi sắc từng ngày.
Mùa xuân ở Sin Suối Hồ là sắc hồng của đào, vàng tím của địa lan, trắng ngần của hoa lê hoa mận.
Những cô gái Mông súng xính váy áo nhảy múa ca hát với những chàng trai chào đón du khách.
Đón mùa xuân mới.
Mùa xuân của sự phát triển ấm no.
Trước đây, Sin Suối Hồ là một bản vùng sâu vùng xa gặp nhiều khó khăn của huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Người dân trong bản sống chủ yếu dựa vào trồng lúa, trồng ngô nhưng vẫn không đủ ăn.
Bên cạnh đó là bản vùng biên giới nghèo đói, không được vận động tuyên truyền, bị kẻ xấu lôi kéo.
Nên trong bản thậm chí còn có người nghiện hút.
Tuy nhiên, trong gần 5 năm trở lại đây, các cấp chính quyền huyện Phong Thổ và xã Sin Suối Hồ nhận thấy.
Tiềm năng về khí hậu, cảnh sắc thiên nhiên của bản đã tập trung cho bản phát triển du lịch.
Nhờ đó, đời sống của người dân được nâng lên, bộ mặt bản vùng cao biên giới được khởi sắc từng ngày.
Đồng thời, việc giữ vững trật tự an ninh quốc phòng vùng biên giới đã được ổn định.
Đây là một xã biên giới.
Thì trước đây thì đời sống bà con nhân dân rất là vất vả, tỷ lệ hộ nghèo rất là cao.
Và đặc biệt là ngày trước là bà con còn nghiện thuốc phiện.
Từ ngày bà con có nhận thức và đầu tư và phát triển về du lịch, văn hóa và cộng đồng.
Đời sống của bà con nhân dân đã được nâng lên rất nhiều.
Và đặc biệt các tỷ lệ hộ nghèo đã giảm.
Đời sống bà con đã có nhiều thu nhập từ phát triển du lịch, văn hóa cộng đồng.
Vân vân. Và đặc biệt là cái tỷ lệ nghiện hút ở trong bản hiện tại là không còn một đối tượng nghiện nào.
Đấy, an ninh trật tự và đảm bảo.
Và an toàn xã hội cũng rất là ổn định.
Để có được kết quả như thế này là nhờ sự tuyên truyền vận động của các cấp chính quyền.
Để người dân trong bản thấy được lợi ích của việc phát triển du lịch trong phát triển kinh tế xã hội của bản.
Trước hết thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền cho bà con nhân dân nhận thức và ý thức.
Đồng thời đưa các nhân dân đi học hỏi ở những nơi ví dụ như là Lào Cai rồi là Hà Giang.
Để có những cái thời tiết khí hậu thổ nhưỡng phù hợp với địa phương mình.
Thì trực tiếp tôi cũng đã đưa bà con đi học hỏi.
Từ đó thì trong qua một vài năm gần đây thì cái thu nhập từ các du khách đến.
Cũng như là tạo các cái sản phẩm của địa phương thì hàng năm thì mỗi một hộ gia đình là.
Ở đây cái cây mũi nhọn hiện nay bà con đang tập trung đó là cây địa lan được bán ra thị trường.
Cây thảo quả cũng là cây mũi nhọn của địa phương.
Thì hiện nay riêng trong bản Sinh Hồ thì có 123 hộ.
Thì trong đó đã có 6 hộ là không trồng lúa mà đã bỏ trồng lúa để làm trực tiếp là làm.
Đón khách du lịch và các cái sản phẩm như là bán địa lan rồi là bán cành đào.
Rồi là bán thảo quả ra để thay thế cho cái việc sản xuất nông nghiệp.
Để góp phần phát triển du lịch và.
Tạo ra những sản phẩm đặc sản cho du khách, bản đã tập trung phát triển trồng cây địa lan. Mùa xuân.
Bản là điểm hẹn cho những ai yêu hoa địa lan, loài hoa của núi rừng. Trong bản, hai bên đường trước.
Những mái hiên nhà, trong khoảng sân nhỏ hay dưới những gốc cây cổ thụ xù xì, hàng trăm chậu địa lan.
Trổ hoa vàng óng ả. Hơn 100 hộ gia đình ở bản Sin Suối Hồ đều trồng phong lan và địa lan. Do.
Hợp khí hậu thổ nhưỡng, hoa lan ở đây phát triển tươi tốt, bông to mẩy.
Và đã trở thành một trong những sản phẩm để khách du lịch khi tới bản ngắm cũng như mua về làm quà.
Đây là mảnh vườn trồng địa lan trên diện tích hơn 400 m hai của gia đình anh Sùng A Phùa.
Được biết, từ năm 2009, khi đi vào rừng trồng thảo quả, anh Phùa thấy có giống lan đẹp, anh đã đem.
Về trồng. Đến năm 2013, anh đã nhân từ một cây lan ban đầu thành 20 chậu địa lan để trồng sân nhà, tạo.
Cảnh quan đẹp cho gia đình cũng như bản làng.
Nhờ thời tiết khí hậu thuận lợi cho địa lan phát triển, đến nay anh Phùa đã nhân rộng khu vườn.
Của mình lên tới hơn 300 chậu. Trồng lan không những tạo được cảnh quan đẹp cho gia đình, cho bản.
Làng khi làm du lịch mà còn đem lại cho gia đình anh lên tới hàng trăm triệu đồng từ tiền bán địa.
Lan cho khách du lịch cũng như khách nhiều nơi đến đặt mua. Nói chung năm 2017 thì tôi cũng thu nhập.
Trên 150 triệu từ tiền bán lam là tôi cũng sắm tất cả các thiết bị đồ dùng sinh hoạt trong gia đình.
Là cơ bản là đầy đủ hết. Trung bình thì là mỗi một chậu như thế này mà bây giờ thì chúng tôi bán.
Theo bông. Còn bình thường nếu giả dụ mà ngoài Tết hoặc là giữa tháng 6 tháng 7 thì là bọn.
Tôi lại căn cứ theo trên chậu đó là vo có thể là trung bình thấp nhất là có thể 500.000 đến.
Triệu trở lên. Còn bây giờ là căn cứ theo số số hoa mà bán thì có thể là thậm chí có một chậu lên.
10 triệu cũng có, 20 triệu cũng có. Và tùy theo số lượng bông nó nhiều ít. Một cứ bình quân mỗi bông là 200 nghìn.
Thì gia đình mình chưa làm du lịch thì mình chỉ có là sống. Thì cái thứ nhất là làm lúa ngô, cái thứ hai là.
Trồng thảo quả thì nếu mà có tiền tiêu thì vì thảo quả, nhưng mà bây giờ thì cũng phát triển du lịch.
Giờ thì cũng là một phần là từ du lịch ra, là một năm trung bình thì nhà anh thì trung bình là.
Một năm có khi năm là được 70-80 triệu đến 100 triệu trên một năm. Tôi bảo bà con là những.
Nhà mà làm được homestay thì làm homestay, những nhà mà không làm được homestay thì nuôi lợn, nuôi gà.
Thì mình cả bản cả làng là có lợi hết. Là những người thì nếu mà không làm gì thì khi có cái.
Đến thì mình mời người ta về đây để giúp mình làm cơm giữa ba thì đã có lợi hết cho bạn. Vì cái điều thứ hai.
Thì ở trong bản này thì mình có Đảng và Nhà nước có cho phép chúng tôi thu về thì cũng được một.
Số tiền từ tiền vé và chia cho bà con. Khi nào nếu mà năm nào đời nhau thì mình chia cho bà con.
Nếu mà năm nào được ít thì có các công trình ở trong bản thì mình có tu sửa lại công trình.
nếu mà năm nào đời nhấu thì mình chia cho bà con nếu mà năm nào đời ít thì có các công trình ở trong bảng thì mình có tu sở lệnh công trình

Những ngày xuân, khắp các lối nhỏ trong bản đều tràn ngập sắc hoa, màu vàng của địa lan, của dã quỳ. Những.
Cành đào đang đua nhau khoe sắc thắm. Tết của người Mông thường được bắt đầu từ tháng 12 âm lịch. Đây.
Cũng là thời điểm mà Sin Suối Hồ đón lượng du khách lớn từ các nơi đến tham quan du lịch và tìm.
Hiểu những nét văn hóa của người Mông ở phong thổ Lai Châu.
Nếu mà nói về khách thì nếu mà khách đến từ ở Trung Bảng thì nếu mà khách thì quan trọng nhất.
Người ta thích hoa thôi. Vào thời gian này, thời gian mà tháng 11 này thì cái hoa đại lang nó nở. Cái thứ.
Thứ nhất là hoa để lăng, cái thứ hai là hoa đào nở thì khách vào cái thời gian từ tháng 11, tháng 12, tháng 1.
Tôi cảm thấy cảnh quan ở đây rất chi là trong lành, không khí trong.
Lành, cảnh quan rất đẹp và môi trường rất sạch sẽ, người dân thì rất chi là thân thiện, các hàng hóa sản.
Thì rất là phong phú và đa dạng, hầu như tất cả đều là của người dân địa phương tự làm và mang ra bán.
Cho các người dân du lịch ở đây và tôi cảm thấy rất thích rất nhiều món như là táo mèo khô hoặc.
Là thảo quả. Tôi thấy rất thích và tôi cũng đã mua một số thứ về để cho gia đình mình sử dụng. Hiện tại.
Gia đình tôi đã chuẩn bị Tết đến nơi thì là tôi cũng rất là kỳ vọng với cái vườn.
Của tôi được nhiều khách trong dịp Tết, nhiều khách ra đến tham quan là cái thứ nhất.
Thế nên là tôi rất là kỳ vọng là sẽ có khách rồi là có anh em mua hộ, ủng hộ gia đình tôi suốt hết.
Toàn bộ số lan này thì sang năm mới tôi bắt đầu trồng lại. Đấy là kỳ vọng nhất của gia đình là trong năm.
Có thể có thêm thu nhập cho gia đình. Những ngày này, người dân Sin Suối Hồ đang nô nức cùng nhau ca.

Dường như tấp nập người bán kẻ mua hơn cả. Từ khi phát triển du lịch đã giúp những sản phẩm của bà.
Con được tiêu thụ thuận lợi, đời sống của người dân ngày một được nâng cao. Mấy năm trước không có du.
Lịch này thì mình có cái gì cũng không bán được, phải đi xa ra chợ tận 30 km mới bán được. Nhưng bây
Giờ mở được khu du lịch này, tất cả chỉ mang vào đây bán thôi, bán dễ dàng hơn và thay đổi cho bà.
Con cái tư duy làm ăn trong làng. Bây giờ.
Gần Tết rồi, bà con nhân dân cũng là rất háo hức là tập trung xây dựng các công trình.
Các những gì trong gia đình mình làm nhà làm cửa để chuẩn bị đón Tết và bà con nhân dân đã chuẩn.
Vì có thể bây giờ ngày trước đây thì chỉ chủ yếu chăm lo cho cái nông nghiệp thôi, bây giờ là.
Người ta cũng cuộc sống cơ bản, người ta cũng có thể mua lan, người ta chơi lan các kiểu, nói chung là.
cái cái hình thức chơi ở đây người ta hát hò rồi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi chơi
Hết bản này đến bản khác nó có cái hội tụ về đây cũng rất là háo hức. Đối với.
Cái chuẩn bị Tết thì các hộ nghèo không đủ điều kiện ăn Tết, đồng bào dân tộc thiểu số trên này có.
Những cái đối tượng khó khăn thì chúng tôi đã có cái định hướng là hỗ trợ và nhà nhà có Tết.
Năm nào cũng vậy, chúng tôi sẽ hỗ trợ bằng nguồn ngân sách và cũng như nguồn xã hội hóa. Xin các.
Đơn vị tài trợ và.
Đến tận nhà động viên bà con nhân dân, hầu như nhà nhà có Tết, người người có Tết.
Được bà con nhân dân rất đồng tình ủng hộ và vui vẻ.
Phát triển du lịch đã giúp đời sống vật chất của người dân trong bản được nâng cao.
Từ một bản nghèo của vùng cao phong thổ, hiện tỷ lệ hộ nghèo trong bản đã được giảm rõ rệt.
Thu nhập bình quân đầu người của người dân trong bản đã được cải thiện, nâng lên hơn 28 triệu đồng một người một năm.
Đời sống vật chất được phát triển, kèm với đó đời sống tinh thần cũng được người dân quan tâm hơn.
Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, người dân Sin Suối Hồ dường như đã có một cái Tết to hơn, no đủ và đầm ấm hơn.

Hoa được mệnh danh hơi thở của quỷ và kèn của thiên thần, vừa mang trong mình độc tính cao lẫn những ứng dụng đặc biệt trong y học. Cây hoa chuông còn được gọi với cái tên cây thôi miên hay hơi thở của quỷ, bởi trong hoa của loài cây này chứa chất gây ảo giác cao. Nhưng ít ai có thể kìm lòng trước nét đẹp tự nhiên mà loài hoa này đem lại.
Hoa chuông xanh mọc rải rác ở các thị trấn và thành phố châu Âu, nhưng được tìm thấy nhiều nhất trong các cánh rừng cổ.
Đại. Đây là một loài hoa có thân mảnh mai, thường mọc ở các thung lũng, nơi có khí hậu ẩm và bóng râm.
Với sắc tím xanh và mùi hương đặc trưng, hoa chuông được xếp vào top những loài hoa đẹp nhất thế giới.
Đây cũng là hoa yêu thích của người phương Tây, mang biểu tượng của sự khiêm nhường, lòng biết ơn và còn là tình yêu vĩnh cửu.
Hoa chuông gắn liền với nhiều sự tích khác nhau trên thế giới, nhưng hầu hết mọi người đều cho rằng hoa chuông biểu tượng cho tình yêu vĩnh cửu, sự chân thành và lòng biết ơn vô hạn.
Ngoài ra, hoa chuông còn đem lại rất nhiều may mắn.
Loài cây này thích hợp với khí hậu ẩm, có bóng râm và ổn định, vì vậy mà rừng là nơi lý tưởng nhất cho loài hoa này sinh trưởng.
Tuy nhiên, ở phần phía Bắc và phía Tây của Anh, chuông xanh cũng có thể được tìm thấy trong tất cả các loại môi trường sống.
Hoa chuông xanh nở rộ cho hoa đẹp nhất là vào tuần cuối cùng của tháng 4 và kéo dài đến tuần đầu tiên của tháng 5.
Loài hoa này chiếm lĩnh cả một vùng đất rộng bên dưới những tán.
Sồi xanh tươi mát, những tia nắng yếu ớt đâm xuyên qua tán sồi, chiếu xuống thảm hoa chuông, làm cho khung cảnh đẹp mơ màng.
Là loại cây thân củ nên việc chăm sóc cây hoa chuông xanh cũng cần nhiều thời gian và đòi hỏi sự tỉ mỉ cẩn thận.
Cây hoa phát triển tốt trong điều kiện thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp chiếu vào.
Là loài cây thân gỗ nên rất ưa nơi có không khí mát mẻ, ánh sáng vừa đủ.
Ưa các loại đất ẩm tơi xốp, có khả năng thoát nước tốt, giúp cho sự phát triển thuận lợi của cây.
Cây có bộ rễ khỏe, ăn sâu vào đất, ít bị sâu bệnh gây hại nên việc chăm sóc không tốn nhiều công sức.

Hoa chuông xanh trong giai đoạn cây còn nhỏ cần được chăm sóc đặc biệt, là loài hoa ưa ẩm nên cần tưới nước thường xuyên và tốt nhất là tưới vào buổi sáng sớm để tránh cây bị nhiễm bệnh. Tưới nhẹ nhàng, nhỏ giọt hoặc phun sương để không làm nát cây.
Nhờ điểm đặc biệt từ dịch chất của loài cây này mà hoa chuông xanh được ứng dụng rất nhiều trong y học.
Do có độc tính cao nên cây hoa chuông thường được sử dụng để bào chế các loại thuốc có tác dụng giảm đau, chống say tàu xe, tiền mê, trị hen suyễn với một lượng rất nhỏ, hoặc được sử dụng như một loại thuốc sự thật để lấy lời khai tù nhân, phạm nhân hoặc làm mất tri giác tạm thời.
Theo các nhà khoa học, chỉ cần uống một giọt dịch chất chiết xuất từ chất scopolamine của hoa chuông, một người khỏe mạnh có thể rơi vào trạng thái vô thức. Nạn nhân có thể sẽ nghe làm theo người đối diện một cách vô thức.
theo các nhà khoa học chỉ cần uống một giọt dịch chất chiết xuất từ chất scopolamine của hoa chuông một người khỏe mạnh có thể rơi vào trạng thái vô thức nạn nhân có thể rơi vào trạng thái vô thức nạn nhân có thể rơi vào trạng thái vô thức